Còn tại Nam Phi, chính phủ nước này đã lên án những hành động bạo lực ở Cape Town liên quan tới cuộc đình công do Hiệp hội Taxi Nam Phi Santaco phát động.
Bộ An ninh nước này kêu gọi tất cả các bên liên quan tiến hành đàm phán và tìm một giải pháp ôn hòa để tình hình trở lại bình thường.
Trước đó, trong cuộc họp nội các vào ngày 9 tháng 8, chính phủ Nam Phi cũng yêu cầu Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải xem xét các luật mà thành phố Cape Town sử dụng để ứng phó biểu tình.
Và mức độ tương thích của chúng với các luật quốc gia, đồng thời tiến hành loại bỏ trong trường hợp có mâu thuẫn.
Nội các cũng chỉ đạo lực lượng cảnh sát Nam Phi và các cơ quan thực thi pháp luật khác kiểm soát tình hình bạo lực nhằm cho phép cư dân di chuyển an toàn đến trường.
Nơi làm việc và các hoạt động hàng ngày bình thường của họ.
Bạo lực tại Cape Town trong những ngày vừa qua đã cướp đi sinh mạng của 5 người, gây thiệt hại về cơ sở hạ tầng và cản trở nhiều hoạt động xã hội và cá nhân.